Nhân dịp Tết Nguyên đán Canh Tý 2020, thành phố Hải Phòng tiếp tục dành mức quà tặng cho các gia đình chính sách cao hơn năm trước.
Hải Phòng một lần nữa được đánh giá là địa phương đi đầu cả nước trong công tác thực hiện các chế độ cho gia đình chính sách và người có công với cách mạng.
Với chủ trương mức tặng quà năm sau không thấp hơn năm trước và căn cứ khả năng thu ngân sách của thành phố trong thời gian vừa qua.
Hải Phòng quyết định tặng quà cho người có công với cách mạng mức 4 triệu đồng một người, hộ nghèo mức tặng quà 1.200.000 đồng một hộ, hộ cận nghèo mức tặng quà 1 triệu đồng một hộ.
Các đối tượng bảo trợ xã hội như cán bộ, nhân viên, các cơ sở nuôi dưỡng, trẻ em có hoàn cảnh đặc biệt, người nghiện ma túy chữa trị, nuôi dưỡng tập trung là 1 triệu đồng một người và 500.000 đồng một người.